các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các điểm tiêm chủng sẽ được tổ chức cố định tại một số cơ sở trên địa bàn và các điểm tiêm lưu động, trường học trên địa bàn 22 quận, huyện và thành phố Thủ Đức với loại vaccine đã được Bộ Y tế cấp phép.
Để trẻ được tiêm vaccine thì cha mẹ hoặc người giám hộ cần ký tên vào phiếu đồng ý tiêm chủng. Trẻ sau khi tiêm được cấp giấy xác nhận đã tiêm và được tư vấn các thông tin theo dõi sức khỏe.
Vaccine được sử dụng hai liều cơ bản trên một đối tượng và tiêm cùng loại. Hiện Bộ Y tế đang chuẩn bị tổ chức tập huấn, hướng dẫn việc tổ chức tiêm cho trẻ em, làm rõ một số vấn đề chưa được xác định rõ như số lượng trẻ được tiêm, bàn tiêm để làm căn cứ xác định tiến độ tổ chức.